Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB Trần Phương Bình.
Cùng 9 đồng phạm trong vụ án gây thất thoát ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Gây thiệt hại gần 185 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba nguyên Tổng Giám đốc DAB Trần Phương Bình.
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự về những sai phạm làm thất thoát tiền của DAB.
Trước đó vào năm 2019 và 2020, Trần Phương Bình đã hai lần bị kết án tù chung thân.
Về hành vi cùng các đồng phạm trong hai vụ án gây thiệt hại cho DAB.
Hơn 3.600 tỷ đồng và hơn 8.800 tỷ đồng.
Trong vụ án thứ ba này có 10 bị cáo bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tại phiên tòa này, hai bị cáo Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB có đơn xin xem.
Xét xử vắng mặt do không đủ sức khỏe và được hội đồng xét xử chấp thuận.
Theo cáo trạng, công ty An Phát là chủ đầu tư dự án bất động sản đồi 79 Mùa Xuân.
Tại huyện Mê Linh, Vĩnh Phúc, nay thuộc huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bị cáo Phan Thúy Mai có quan hệ thân thiết với ban giám đốc DAB.
Nên đề xuất vay tiền tại đây.
Từ năm 2007 đến năm 2014, Phan Thúy Mai đã lợi dụng quan hệ để vận động lãnh đạo DAB.
Chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh các khoản vay, bỏ qua quy trình thẩm định tài sản.
Phan Thúy Mai còn làm giả tài liệu để giao dịch và dùng tài sản không đủ điều kiện.
Mang đi thế chấp vay vốn.
Đến nay, bị cáo Mai và công ty An Phát không thể trả nợ.
Cáo trạng xác định hành vi của cựu tổng giám đốc DAB Trần Phương Bình.
Cùng đồng phạm đã khiến DAB bị thiệt hại 184 tỷ đồng.
Trong đó, ông Trần Phương Bình giúp Phan Thúy Mai nhiều lần vay tiền tại DAB.
Và trực tiếp phê duyệt gói tín dụng 500 tỷ đồng cho công ty An Phát.
Bị cáo chỉ đạo chi nhánh Hà Nội giải ngân nhanh cho Mai làm hồ sơ gấp.
Bỏ qua các quy trình thẩm định và không thực hiện đúng các thủ tục đăng ký giao dịch đảm bảo.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Công an huyện Quỳnh Phụ.
Vừa chia xóa đường dây mua bán trái phép ma túy từ Sơn La về Thái Bình tiêu thụ.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là hai bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Nguyễn Văn Lộc, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình bị bắt quả tang.
Khi đang mua bán trái phép hai bánh heroin có trọng lượng hơn 650 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, lực lượng công an thu giữ 140 triệu đồng.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, đồng phạm với Lộc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên.
Từ huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về Thái Bình để tiêu thụ.
Chuyên xuất hiện tại các khu vực có trường học rồi ra tay cướp giật tài sản của học sinh.
Là hành vi phạm tội của Lê Minh Quân, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và Lê Văn Vũ, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin trên địa bàn xã Hòa Bình và Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Xuất hiện nhiều trường hợp học sinh trên đường đi học về bị hai đối tượng lạ mặt cướp giật tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới phối hợp với lực lượng công an địa phương.
Tiến hành điều tra và bắt giữ được hai đối tượng Quân và Vũ là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Được biết, Quân đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Vũ có một tiền án về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 ngày nữa sẽ chính thức diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội.
Đây là kỳ thi được đánh giá căng thẳng với học sinh và phụ huynh bởi số lượng thí sinh đăng ký lớn.
Trong khi cánh cổng trường công lập lại có hạn và dễ phát sinh vấn đề tiêu cực.
Là điều được nhiều người nhắc tới.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn chống gian lận thi cử đang được lực lượng chức năng chú trọng.
Nhất là trong bối cảnh những ngày qua, Công an thành phố Hà Nội đã ghi nhận nhiều trường hợp mua bán thiết bị công nghệ cao.
Công an quận Nam Từ Liêm vừa bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín.
Và các thiết bị quay, rung, tai nghe siêu nhỏ phục vụ việc gian lận trong thi cử.
Em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình nên là em bán thêm.
Đối tượng ở tại Lạng Sơn là cái đầu cung cấp cho đối tượng ở tại Hà Nội. Và.
Kiểm tra giám sát cái điểm số 52 cái đường Hồ Tùng Mậu.
Thu giữ một lượng lớn, tổng số khoảng độ 600 cái thiết bị khác nhau.
Về phục vụ ngoài việc thi cử cũng như cái thiết bị giám sát bí mật, thiết bị quay lén.
Tại hội nghị hướng dẫn công tác coi thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi hai
2023, Công an thành phố Hà Nội, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng đã chỉ ra nhiều mánh khóe, lưu ý với các giáo viên về các kẽ hở.
Mà thí sinh có thể lợi dụng trong gian lận thi cử.
Như thí sinh gắn camera vào cúc áo, kết hợp với một tai nghe nhỏ bằng hạt đậu.
Đeo phía trong tai cùng hai thiết bị trung gian gắn ở đùi.
và đặt ngoài hành lang để liên hệ với bên ngoài.
Đặc biệt, thí sinh có thể đặt micro vào khẩu trang rồi truyền thông tin ra bên ngoài.
Chúng tôi cũng có những giải pháp.
Ví dụ như tổ chức triển khai cái việc mua khẩu trang, đeo khẩu trang.
Thay toàn bộ khẩu trang cho các thí sinh dự thi.
Hoặc là có những giải pháp có nghiệp vụ mà cũng đã tập huấn.
Cho đến tận cán bộ coi thi để có những cái giải pháp tốt nhất trong quá trình tổ chức coi thi.
Cùng với việc chống gian lận bằng thiết bị công nghệ cao.
Để đảm bảo an ninh, an toàn cho kỳ thi vào 10.
Công an thành phố Hà Nội bố trí mỗi điểm thi.
Từ 2 tới 3 cán bộ chiến sĩ bảo vệ vòng trong và vòng ngoài.
Bên cạnh đó, cắt cử thêm lực lượng trực tại các đoạn đường bao quanh điểm thi có tiếp giáp nhà dân. Đánh giá về cái điều kiện về cơ sở vật chất và cái điều kiện về phòng cháy chữa cháy và an ninh trật tự tại cái điểm thi thì đến thời điểm hiện tại thì cơ bản các điểm thi đều đảm bảo, và với tinh thần là sẽ tạo điều kiện phục vụ cái kỳ thi tốt nhất để cho phụ huynh học sinh.
Và các thầy cô là yên tâm công tác trong quá trình diễn ra kỳ thi.
Với tính chất cạnh tranh khốc liệt.
Của một kỳ thi có tới gần 170.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Nhưng chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập chỉ là hơn 69.000 thí sinh.
Việc tổ chức kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và công bằng khách quan.
Bảo đảm chất lượng đầu vào cấp trung học phổ thông.
Là mục tiêu trọng tâm của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các tin tức khác.
Trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, với hành vi thuê giang hồ đập phá cửa hàng rồi tung lên mạng xã hội.
Nguyễn Bá Phước sinh năm 1990 đã bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 2 năm tù.
Còn Hán Hoàng Thùy Trang sinh năm 1990 cũng đã bị tuyên phạt 2 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Cùng với vợ chồng Phước, Trang, bị cáo Nguyễn Thiện Toàn là ba của Phước cũng bị tuyên phạt 3 năm tù.
Về tội gây rối trật tự công cộng thuộc trường hợp có tổ chức, dùng vũ khí, hung khí hoặc có hành vi phá phách.
Bị cáo Phan Chí Khang, sinh năm 1998, 5 năm 9 tháng tù.
Về ba tội danh là cướp tài sản, hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Ba đồng phạm còn lại bị xứ phạt từ 2 năm 9 tháng đến 6 năm tù.
Về hai tội hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng với tình tiết tăng nặng tái phạm nguy hiểm.
Theo vợ chồng chủ nhà số 10 Nguyễn Công Trứ là Nguyễn Minh Phước và Hán Hoàng Thúy Trang.
Cho chị Đông thuê nhà với giá 110 triệu đồng mỗi tháng.
Sau đó do mâu thuẫn vợ chồng, Trang không cho chị Đông thuê nữa, lấy lại nhà.
Và cho một người khác thuê và sửa chữa làm điểm hát karaoke.
Chị Đông cho rằng hợp đồng thuê nhà chưa hết hiệu lực nên đã đuổi người thuê mới ra và dọn vào ở tiếp.
Từ đó mâu thuẫn giữa vợ chồng Trang và chị Đông càng lớn.
Vợ chồng Trang đã nhờ Võ Thành Hiếu đòi lại nhà với hợp đồng tiền công là 500 triệu đồng.
Hiếu đã liên kết với các đối tượng trong vụ án để bàn bạc lên kế hoạch thực hiện và đã xảy ra vụ việc.
Ngày 16 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Đỗ Thành Luân, 37 tuổi, quê tại Tiền Giang.
Là nghi can thực hiện vụ trộm xe ô tô tại Long An đang trên đường trốn chạy về Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Tân Uyên.
Nhận được tin báo từ công an tỉnh Long An về việc có một thanh niên lái ô tô biển số 51H 987.
Đang bỏ chạy về Bình Dương.
Ngay lập tức lực lượng tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông công an thị xã Tân Uyên.
Đã triển khai lực lượng đón bắt.
Khi phát hiện chiếc xe đang di chuyển trên đường DT 747 thuộc phường Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên.
Lực lượng tuần tra đã ra tín hiệu dừng xe nhưng tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành truy bắt đối tượng.
Cuộc rượt đuổi giữa cảnh sát giao thông với tên trộm kéo dài hàng chục km.
Khi tới một căn nhà đang sửa chữa trên đường DT 743 thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An.
Thì đối tượng mất lái, tông sập mái tôn rào chắn của công trình rồi lao vào bên trong.
Đối tượng bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và các lực lượng có liên quan.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại quốc lộ 1A, khu vực 11, phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ hai đối tượng Võ Tuấn Khanh sinh năm 1991.
Ngụ phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và Diệp Cẩm Uyên, sinh năm 1999.
Ngụ xã Rạch Chèo, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, thu giữ một túi ni lông chứa 200 gram ketamin.
Và một túi ni lông chứa 400 viên thuốc lắc, hai điện thoại di động đã qua sử dụng.
Một xe ô tô nhãn hiệu Toyota biển kiểm soát 64A 8 168 tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở hiện nay của đối tượng Khanh tại phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ đã thu giữ được nhiều tăng vật.
Túi ni lông, một cân điện tử, một cây dao được cất giấu trên trần nhà.
Cơ quan điều tra cho biết đối tượng Khanh thường xuyên vận chuyển ma túy từ tp hcm.
Về cung cấp cho các vũ trường, quán bar, karaoke tại các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ.
Điều tra mở rộng và xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người đàn ông nghi là ngáo đá cướp xe cấp cứu.
Gây náo loạn bệnh viện và đường phố ở Cần Thơ, Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Hiện đang điều tra làm rõ vụ việc và các vấn đề có liên quan đến thân nhân của đối tượng này.
Trưa ngày 15 tháng 6, Công an phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo của lực lượng bảo vệ bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Có một nam thanh niên biểu hiện ngáo đá, mang dao xông vào bệnh viện đe dọa người dân khu cấp cứu.
Công an phường nhanh chóng triển khai lực lượng xuống hiện trường. Khi thấy có lực lượng công an.
Đối tượng bỏ chạy về hướng bãi xe cứu thương của bệnh viện. Sau đó mở cửa một chiếc xe có để sẵn.
Chìa khóa và nổ máy húc tung cổng bệnh viện để chạy trốn. Sau khi ra khỏi bệnh viện, đối tượng.
Cho xe cứu thương chạy vòng qua các tuyến đường như đại lộ Hòa Bình, Đề Thám, Lý Tự Trọng. Lực lượng.
Làm nhiệm vụ đã huy động 3 xe tải, nhiều xe mô tô chuyên dụng để đón chặn ở các tuyến đường. Khi đến.
Đường Châu Văn Liêm, đối tượng đã đâm xe vào gốc cây và bị khống chế bắt giữ. Lúc này xe cứu thương.
Của bệnh viện bị hư hỏng nặng phần đầu, không có người dân nào bị ảnh hưởng. Hiện cơ quan công an.
Vẫn đang điều tra làm rõ vụ việc và các vấn đề có liên quan đến nhân thân của đối tượng để xử lý theo quy định.
Ngày 16 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang ba đối tượng có hành.
Vi cho vay nặng lãi và nhằm phục vụ cho công tác điều tra thì công an huyện Cao Lãnh cũng phát đi.
Thông báo tìm kiếm những người đã vay tiền của nhóm đối tượng này nhanh chóng đến trình báo lại với cơ quan công an.
Trước đó, qua nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, ngày 15 tháng 6, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang ba đối tượng Trần Văn Ngọc, sinh năm 1982, Phan Văn Nhất, sinh năm.
Và Nguyễn Văn Tiện, sinh năm 1982, cùng ngụ tỉnh Ninh Bình có hành vi cho vay lãi nặng.
Lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô, 5 điện thoại di động, 3 triệu 150 ngàn đồng và thu giữ nhiều giấy tờ.
Có liên quan đến việc cho vay lãi nặng. Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận đến địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Từ tháng 5 năm 2022, với thủ đoạn rải tờ rơi trên địa bàn các xã của huyện Cao Lãnh và huyện Cái Bè.
Tỉnh Tiền Giang đã trên 50 người bị hại vay tiền của các đối tượng từ 1 triệu đến 50 triệu đồng với lãi suất cao.
Công an huyện thông báo đến những ai đã vay tiền của nhóm đối tượng trên, nhanh chóng đến công an huyện để trình báo.
Trong những năm gần đây, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn tại các bãi giữ xe.
Nhất là vào các tháng hè, nắng nóng, nhiệt độ tăng cao.
Mới đây nhất, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại bãi giữ xe ở phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức.
Thiêu rụi hàng ngàn xe máy, xe tải, ô tô trong bãi.
Và đây cũng là hồi chuông cảnh báo về tình trạng cháy nổ.
Tại các bãi giữ xe cũng như là công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở.
Đây là bãi giữ xe tang vật vi phạm trong lĩnh vực giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh.
Với thời tiết vào các ngày hè ở thành phố Hồ Chí Minh thì nhiệt độ ngoài trời có khi lên đến trên 40 độ C.
Trong khi đó, các van cao su trên các phương tiện có thể bị xuống cấp hoặc giãn nở.
Gây rò rỉ nhiên liệu dẫn đến chập điện rồi xảy ra cháy nổ.
Xe mà hiện đang tạm giữ ở đây thì là khoảng 1.200 xe.
Thì hầu hết thì số lượng xe này thì nó đã quá hạn tạm giữ.
Chúng tôi cũng đang cho tiến hành các bước xác minh theo quy định.
Cái thực trạng về phòng cháy thì nói thật các anh thì đây là cũng được bố trí tạm.
Cho nên các cái điều kiện theo quy định của điều 6 Nghị định 138 về cái điều kiện kho bãi thì thật sự mà nói thì chưa đảm bảo.
Để đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ, lực lượng chức năng tại đơn vị đã bố trí các trang thiết bị như bình chữa cháy.
bình chữa cháy cát và thường xuyên xịt nước lên các phương tiện
Mỗi khi nhiệt độ bên ngoài tăng cao.
Tuy nhiên, biện pháp này cũng là tạm thời, không thể giải quyết được phần gốc.
Cũng thường xuyên kiểm tra về trang thiết bị chữa cháy coi nó có hoạt động bình thường hay không.
Đối với xe vi phạm hoặc xe tai nạn nhập kho mình thì bắt buộc quy định mình phải rút xăng ra khỏi phương tiện.
Để đảm bảo cháy nổ.
Trưa anh em mình nóng quá thì xịt về những cái xe vi phạm cho nó xoa dịu lại cái nhiệt độ lại.
Hàng năm, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh.
Có tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy cháy các bãi xe.
Qua đó cũng có tập huấn về kiến thức phòng cháy chữa cháy cho các cán bộ nhân viên canh giữ bãi xe ở đây.
Nên thì đảm bảo được công tác phòng cháy ở đây.
Và hàng tháng, hàng quý, các phương tiện phòng cháy cháy luôn được đảm bảo bảo quản, bảo dưỡng.
Không chỉ bãi dưới xe phương tiện vi phạm giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có hàng ngàn bãi giữ xe trong và ngoài trời.
Đặc biệt là một số bãi xe tại các khu vực bệnh viện thường xuyên sử dụng vỉa hè làm nơi để xe.
Việc để trực tiếp dưới ánh nắng cũng tiềm ẩn nguy cơ cao về cháy nổ.
Vừa qua, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm ra tối hậu thư yêu cầu các bãi giữ xe phải trả lại vỉa hè.
Tuy nhiên, hiện một số bãi giữ xe này còn lấn chiếm vỉa hè và như vậy nguy cơ hỏa hoạn cũng đang còn tiềm ẩn.
Thưa quý vị, giá xăng dầu hiện nay đã neo cao ở mức đỉnh điểm.
Việc này đã tác động lên nhiều ngành kinh tế, kinh doanh khác nhau trong các lĩnh vực bị chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Đó chính là vận tải.
Bởi ảnh hưởng của dịch bệnh 2 năm liên tiếp, nhu cầu đi lại của người dân thấp.
Ngành vận tải còn nhiều trở ngại trong việc phục hồi kinh tế.
Thì việc giá xăng tăng cao đã khiến khó chồng khó hơn bao giờ hết.
Những điều chỉnh giá cước không đuổi kịp với tốc độ tăng của giá xăng.
Khiến thu nhập của các tài xế công nghệ bị sụt giảm nghiêm trọng.
Nhiều người lâm vào cảnh khó khăn.
Vốn dĩ dịch bệnh, công việc đã ít, nay xăng tăng giá, giá cước trên các ứng dụng cũng tăng.
khiến lượng khách hàng đi xe công nghệ giảm đi, khiến thu nhập của họ bị ảnh hưởng. Ứng dụng này thì tăng giá thì nó cũng không được bao nhiêu. Còn anh đi thì cũng ấy nhiều khách khứa cái thứ đón nước này là một này, hai là trả khách hoặc là tắc đường các thứ ấy, giờ cao điểm tắc đường ảnh hưởng rất nhiều. Bình thường ví dụ trước ngày thu nhập có thể 500-700 trừ chi phí rồi, nhưng bây giờ mấy thì cũng chỉ được khoảng tầm 500 cái gì đấy, nói chung là vẫn ấy đi nhiều lắm.
Với việc thu nhập giảm đáng kể.
Nhiều tài xế công nghệ đã lựa chọn tắt app.
Bỏ nghề, đặc biệt là đối với tài xế ô tô.
Theo các tài xế, chi phí xăng và chiết khấu đã chiếm hơn 70% doanh thu.
Số còn lại không đủ để trả ngân hàng.
Vì hầu như các tài xế đều phải vay tiền để mua xe ô tô.
Cao, doanh nghiệp vận tải chịu không ít ảnh hưởng.
Cố gắng gồng gánh vận tải hành khách.
Giá vé cũng không thể tăng quá cao vì phải giữ chân khách hàng.
Theo tính toán, doanh nghiệp vận tải còn chịu thêm áp lực khi mọi chi phí đều tăng.
Sắp tới phải tăng lương tối thiểu cho lái xe.
Cũng sẽ là một cú bồi khiến nhiều doanh nghiệp trở ngại. Cái khó nhất của bọn anh làm xe vận tải từ trước đến bây giờ là khi mà nhiên liệu nó tăng đến 30-40% thì nếu mà nhanh cũng phải, đặc biệt là bọn anh làm việc ở nước ngoài thì phải đến nửa năm sau thì bọn anh mới được tăng giá theo cái tỷ lệ nhiên liệu bị tăng. Còn với khách trong nước thì không bao giờ theo được như ông taxi cả. Như bọn
Những ngày những cái cuốc xe chẳng hạn là. Giá xăng dầu đang tác động lên mọi mặt của đời sống xã hội.
Khiến đời sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Việc đưa ra các giải pháp nhằm giảm thiểu giá xăng dầu là điều cần thiết nhất trong lúc này.
Cũng phải có liên kết liên doanh với các doanh nghiệp trong ngành và những doanh nghiệp ngoài ngành.
Chúng ta có thể xem xét cắt giảm tiếp tục cái thuế bảo vệ môi trường.
Và thậm chí cắt giảm cả một cái phần thuế tiêu thụ đặc biệt.
Để từ đó hỗ trợ cho các doanh nghiệp và người dân trong nền kinh tế.
Ngay từ bây giờ, các bộ ngành liên quan cần tính toán đến giải pháp căn cơ lâu dài.
Giá xăng dầu phải dần theo sát giá thị trường trên thế giới và để thị trường điều.
Trong thời gian tới, nếu giá xăng dầu vẫn tiếp tục tăng.
Các doanh nghiệp vận tải có thể tính đến phương án áp dụng công nghệ.
Và quy trình xử lý khoa học và vận hành.
Cũng như sử dụng xe tải đời mới nhằm tối ưu, tiết kiệm nhiên liệu, kiểm soát các chi phí.
Khó khăn trong việc tìm kiếm nguồn nhân lực khi mà mọi hoạt động bắt đầu quay trở lại.
Là điều mà ngành du lịch đã xác định.
Bởi phần lớn lao động đã phải chuyển đổi ngành nghề hoặc về quê.
Trong hơn 2 năm du lịch đóng băng vì dịch bệnh.
Thế nhưng đến nay, khi ngành du lịch đã có những tăng tốc và phục hồi mạnh mẽ.
Câu chuyện nhân sự vẫn đang là bài toán đặt ra với nhiều doanh nghiệp.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Thành phố Đà Nẵng, khu du lịch Sun World Bà Nà Hills.
Đây là một trong những điểm đến ghi nhận sự quay trở lại ấn tượng của du khách.
Ngay khi thành phố mở cửa du lịch.
Để tiếp tục cho đà phục hồi tăng trưởng.
Khu du lịch cũng đã ra mắt hàng loạt các sản phẩm mới.
Tổ chức nhiều sự kiện lễ hội quy mô.
Thế nhưng thiếu hụt về nguồn nhân sự.
Nhất là ở mảng biểu diễn nghệ thuật.
Đang là bài toán lớn mà điểm đến gặp phải vào thời điểm này. Rõ ràng là cái sức nóng du lịch nó đã tăng dần lên sau cái Covid vừa rồi. Tuy nhiên thì qua một cái đợt dài chịu đựng như vậy thì cái nguồn năng lực và nhân lực cũng rất khó khăn, ngay cả.
Trong quá trình bản thân như chúng tôi làm nghề nghệ thuật biểu diễn thì cái nguồn diễn viên, thí dụ như Sun Group thì chuyên có những nguồn nghệ sĩ từ nước ngoài về.
Rồi nghệ sĩ khắp nơi trong nước thì cũng rất là khó để có thể quy tụ được.
Đây là nhà hàng chuyên phục vụ đặc sản miền Trung cho những đoàn khách du lịch.
Quản lý nhà hàng cho biết khách đã quay trở lại so với thời điểm trước dịch đạt trên mức 50%.
Với vài trăm lượt khách mỗi ngày.
Để đáp ứng yêu cầu công việc, nhà hàng cần phải có 40 đầu bếp và nhân viên phục vụ bếp ăn.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa thể tuyển đủ.
Số lượng nhân viên.
Cần để mà vận hành một cái bếp là 40 bạn, nhưng hiện tại chỉ có 30 bạn mà thôi.
Và thậm chí trong 30 bạn này là đã có 10 bạn phải thuê bếp chuyên nghiệp từ Sài Gòn về đây.
Và hiện tại cái chính sách để tuyển dụng chị đã phải tăng 20% mức lương so với trước dịch.
Nhưng mà vẫn không có người ứng tuyển.
Lo ngại khủng hoảng nguồn nhân sự du lịch sau đại dịch trước đó.
Chính quyền Đà Nẵng cũng đã có nhiều chính sách như tạo điều kiện vay vốn ưu đãi cho lao động trong lĩnh vực này.
Hy vọng có thể giữ chân được họ.
Khi ngành du lịch phục hồi, thế nhưng số lượng này không nhiều.
Hiện tại, giải pháp đặt hàng sinh viên từ các trường chuyên đào tạo về du lịch trên địa bàn thành phố.
Được kỳ vọng sẽ giúp ngành du lịch tháo gỡ phần nào khó khăn cho bài toán thiếu hụt nhân sự.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lại các cái cơ sở đào tạo.
Cũng như các doanh nghiệp để nắm bắt được cái nhu cầu về nguồn nhân lực.
Cũng như là cái nguồn cung của nguồn nhân lực từ các cái trường.
Hiện tại thì bên tôi có hai phương án.
Cái thứ nhất là tôi đã liên hệ với các trường nghề.
Để tuyển dụng nhân sự.
Cái thứ hai nữa là tôi sẵn sàng nhận các nhân viên thực tập và trả lương cho họ.
Và tạo điều kiện để mà giữ chân các nhân viên này sau khi họ ra trường.
Vấn đề nguồn nhân lực du lịch trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch.
Vẫn đang đặt ra nhiều khó khăn, nhất là với các doanh nghiệp.
Thế nhưng ở một góc nhìn khác, đây sẽ là cơ hội cho sinh viên của ngành dịch vụ du lịch.
Tìm kiếm việc làm trong thời gian tới.